Nghi ngờ giữa vợ mình và người đàn ông khác có quan hệ tình cảm, Khổng Minh Toàn, chú quận Gò Vấp, đã dùng xăng đốt xe ô tô của người đàn ông trên.
Đám cháy còn lan sang một chiếc ô tô đậu kế bên, ước tính thiệt hại hai chiếc xe bị cháy khoảng 2 tỷ đồng.
Công an quận 7 tp hcm đang tạm giữ và tiến hành lấy lời khai của Toàn để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản.